Theo Chi cục Thú y tỉnh Thừa Thiên Huế, hôm nay đã có kết luận chính thức trước hiện tượng cá nuôi trên sông Đại Giang.
Đoạn qua thị xã Hương Thủy, tỉnh Thừa Thiên Huế bị chết hàng loạt.
Theo đó, nguyên nhân chính là do cá bị thiếu oxy.
Thống kê của Ủy ban nhân dân thị xã Hương Thủy cho thấy, từ ngày 25 tháng 6 đến nay.
Đã có 167 lồng cá của 28 hộ dân nuôi trên sông Đại Giang bị chết, ước thiệt hại khoảng 39 tấn.
Sau khi có thông tin cá chết nhiều trên sông Đại Giang, Tri cục Thủy sản, Tri cục Thú y tỉnh Thừa Thiên Huế.
Đã xuống lấy mẫu phân tích. Qua đó cho thấy hàm lượng oxy trong nước giảm đáng kể.
Thời gian cá chết tập trung vào khoảng thời gian từ 1 giờ đến 5 giờ sáng.
Khu vực đặt lồng cá mật độ bèo tây dày, dòng chảy không có nên làm cá chết do thiếu oxy.
Đồng thời khuyến cáo bà con nuôi đúng mật độ, làm vệ sinh thường xuyên để tránh rủi ro.
Được biết, trên sông Đại Giang có khoảng 60 hộ nuôi cá, chủ yếu là cá chấm và cá mè.